Thưa quý vị, mới đây Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với công an phường 3 thành phố Đông Hà đã tập kích vào nhà đối tượng Nguyễn Minh Phước.
Sinh năm 1988, bắt quả tăng 8 đối tượng gồm 6 nam và 2 nữ có độ tuổi từ 18 tới 20 tuổi.
Đang có hành vi tàng trữ, tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một số lượng ma túy tổng hợp gồm nhiều loại.
Và dụng cụ sử dụng ma túy. Điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Thanh Nhật sinh năm 2002, trú tại tỉnh Quảng Trị về hành vi tàng trữ.
Trái phép chất ma túy, thu giữ trên người đối tượng một gói ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan. Được biết, Nhật là đối tượng đã cung cấp ma túy.
Cho các đối tượng trên sử dụng.
Làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Phương Thanh trú tại thành phố Bạc Liêu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng cuối tháng năm 2021, Nguyễn Phương Thanh đã thuê người.
Đóng giả làm chồng mình để ký hợp đồng ủy quyền rồi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để thế chấp thửa đất 470 m hai thuộc khóm Trà Kha, phường 8, thành phố Bạc Liêu.
Cho một người đàn ông trú cùng địa phương với giá 700 triệu đồng.
Sau đó đối tượng Thanh tiếp tục dùng giấy tờ đất giả đó để đem cầm thửa đất nêu trên cho một người khác.
Với giá 2 tỷ đồng và lãi suất 2 một tháng.
Tuy nhiên sau khi đưa tiền đầy đủ cho Thanh, bị hại đã phát hiện giấy tờ đất là giả.
Nên trình báo cơ quan công an.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Phương Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Đồng thời cơ quan công an cũng xác minh được thực tế vợ chồng Thanh đã ly dị từ lâu.
Và cả hai đã bán thửa đất 470 m hai đó cho một người khác.
Sáng nay ngày 14 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt 12 tháng tù đối với bị cáo Đào Minh Châu sinh năm 1991.
Trú tại tỉnh Bình Thuận về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, tại khu vực ngã năm đường Trường Trinh, Đặng Văn Lãnh, thành phố Phan Thiết.
Đào Minh Châu điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 86 H 6 3259.
ba nghìn hai trăm năm mươi chín vượt chốt bỏ chạy do không có giấy tờ hợp lệ
Lực lượng chức năng điều khiển xe máy đuổi theo áp sát hai bên để yêu cầu dừng xe.
Thì bị đối tượng manh động dùng chân đạp khiến xe ngã xuống đường.
Vụ việc đã làm một đồng chí công an bị thương.
Đối tượng Châu bị khống chế đưa về trụ sở công an làm việc.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo Châu gây nguy hiểm cho xã hội.
Gây cản trở việc thực thi pháp luật của lực lượng chức năng.
Vi phạm quy định về thực hiện giãn cách xã hội.
Tòa tuyên phạt Châu 12 tháng tù giam.
cũng trong ngày hôm nay ngày mười bốn tháng mười
Công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Liên quan đến việc thực hiện tiêm vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh.
Phát hiện một trường hợp sinh năm 1975 trú tại huyện Bình Lục.
Đăng tải các thông tin sai sự thật liên quan đến tiêm vaccine trên địa bàn xã.
Lên mạng xã hội Facebook.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng đã thừa nhận việc đăng nội dung.
Liên quan đến tiêm vaccine phòng covid mười chín là hoàn toàn sai sự thật.
Và tự giác gỡ bỏ thông tin, cam kết không tái phạm.
Căn cứ Nghị định số 15/2020 NDCP của Chính phủ.
Đối tượng bị xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố Nguyễn Thanh Hải, 36 tuổi.
Trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo kết quả điều tra, Hải là quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến Oanh.
Số 134 đường Hai Bà Trưng, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đêm 10 tháng 7, Hải cùng hai tài xế khác đi trên xe ô tô tải của nhà xe Tiến Oanh.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó trốn tránh không đi khai báo y tế, đến nhiều nơi tiếp xúc nhiều người.
6 ngày sau, Hải có các biểu hiện đau mỏi cơ tay, ho sốt, xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Thời điểm này, Hải vẫn không khai báo trung thực, khiến cho việc truy vết.
Xác định nguồn lây của cơ quan chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Quá trình điều tra, đến nay công an đã xác định có 10 người ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bị lây nhiễm covid mười chín từ Hải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước vừa khởi tố bắt tạm giam.
Và khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Thu Thảo, trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Thị Thu Thảo, nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm 2017.
Thảo được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Từ ngày mười tháng 8 năm 2015 đến ngày 13 tháng 10 năm 2017.
Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi, ủy nhiệm chi.
Chuyển tổng cộng số tiền hơn 985 triệu đồng vào tài khoản cá nhân và người thân.
Toàn bộ số tiền này Thảo khai đã sử dụng vào việc tiêu xài cá nhân.
Với hành vi cướp giật tài sản, Phạm Minh Ánh trú tại thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Ánh khai nhận vào ngày 27 tháng 9 đã cùng một đối tượng điều khiển xe máy.
Trên các tuyến đường tìm sơ hở của người dân để trộm cắp hoặc cướp giật tài sản.
Khi đi đến đoạn đường thuộc thôn 4C xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp.
Phát hiện một người phụ nữ đang đỗ xe máy ở lề đường.
Hai đối tượng áp sát cướp giật chiếc túi sách treo ở xe.
Đấu tranh mở rộng, Ánh khai nhận vào đêm 24 tháng 9 đã trộm cắp ba bức tượng gỗ.
Ở Cầu Cọ, xã Yên Thắng, huyện Yên Mô.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang củng cố hồ sơ và tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an phường Thống Nhất vừa hoàn tất hồ sơ trình Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xử phạt hành chính 10 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Và không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người để phòng chống dịch.
Khuya ngày 6 tháng 10, Công an phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chân ma túy tại căn nhà của vợ chồng Huỳnh Tấn Đạt.
Ở tổ 2 khu phố 6 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, thu giữ tại hiện trường hai bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng các thiết bị loa nhạc phục vụ cho việc bay lắc.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận sau khi tham gia sinh nhật một người bạn ở phường Hòa Bình.
Thì về phòng của vợ chồng Đạt sử dụng ma túy, sau đó đã bị công an ập vào bắt quả tang cùng với tang vật.
Như vậy có thể thấy là trong thời gian vừa qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều loại tội phạm đã gia tăng hoạt động, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Các đối tượng hoạt động với những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Bạc Liêu.
32 vụ, 65 đối tượng phạm tội liên quan đến tàng trữ, sử dụng, vận chuyển trái phép chân ma túy.
Với vật chứng thu giữ gần 2 kg ma túy các loại là kết quả mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ.
Từ khi tỉnh Bạc Liêu thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội cho đến nay.
Điều đáng nói, nhiều đối tượng vẫn ngang nhiên tụ tập ca hát và sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại các quán karaoke với quy mô lớn khi tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Cái thời gian dịch bệnh này thì nhiều cái đối tượng phạm tội ma túy đã lợi dụng là phương tiện xe luồng xanh, xe được ưu tiên để vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành.

điều đang nói nhiều đối tượng vẫn ngang nhiên tụ tập ca hát và sử dụng trái phép chân ma túy các quy mô lớn khi tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn phức tạp